Lọc máu với tình trạng trở nặng. Hiện nay, các bác sĩ đang hội chẩn để đưa ra phương pháp điều trị phù hợp cho ca sĩ Phi Nhung. Sau hơn một tháng điều trị Covid-19, hiện sức khỏe của Phi Nhung đang trở nặng. Rạng sáng nay ngày 23 tháng 9, người thân của Phi Nhung cũng chia sẻ thông tin sức khỏe của Phi Nhung hiện có chuyển biến tích cực là sai, em đang chuyển biến xấu, gia đình lúc này đang nguyện cầu cho Phi Nhung. Phi Nhung nhập viện điều trị Covid-19 từ ngày 19 tháng 8, lúc đầu tỉnh táo nhưng sau đó bệnh chuyển nặng nên được đưa sang bệnh viện Chợ Giấy vào tối ngày 26 tháng 8.
Trước khi mắc Covid-19, Phi Nhung đã tham gia vào một số bếp ăn từ thiện tại tp hcm. Nữ ca sĩ mắc Covid-19 vì có tiếp xúc gần với vài ca F0.
Vì dương tính với SARS-CoV-2, nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay và một show diễn ở Mỹ vào ngày 22 tháng 8.
Nghệ sĩ Việt Hương chính là người được con gái Phi Nhung ủy quyền chăm sóc Phi Nhung trong quá trình nữ ca sĩ nhập viện điều trị với Covid-19.